Nhằm cung cấp thông tin giải đáp thắc mắc của các đơn vị sử dụng lao động, người lao động và nhân dân trên cả nước.
Một cách đầy đủ và kịp thời về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Hôm nay, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức giao lưu trực tuyến với bạn đọc.
Trên cổng thông tin điện tử Bảo hiểm xã hội Việt Nam tại địa chỉ baohiemxahoi.gov.vn.
Tại chương trình giao lưu, đại diện lãnh đạo các ban thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Ban thực hiện chính sách bảo hiểm y tế, ban thu, ban sổ thẻ đã giải đáp các thắc mắc băn khoăn của độc giả.
Hoạt động này nhằm tiếp tục tuyên truyền về các chính sách bảo hiểm thông qua website của ngành.
Cung cấp thông tin, giải đáp thắc mắc của các đơn vị sử dụng lao động, người lao động và nhân dân trên cả nước.
Một cách đầy đủ và kịp thời về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Chương trình giao lưu đã kết thúc với hàng trăm câu hỏi gửi về ban tổ chức chương trình.
Điều này cho thấy sự quan tâm lớn của dư luận tới việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.